Tại quê hương của cầu thủ Hà Đức Chinh, một tiền đạo xuất sắc đóng vai trò quan trọng trong chiến thắng của U22 Việt Nam, không khí ăn mừng chiến thắng cũng vô cùng rộn ràng.
Cùng với người hâm mộ trên cả nước, tại thành phố Việt Trì, cờ đỏ sao vàng và quốc kỳ Hàn Quốc tung bay trên khắp các ngả đường. Dòng người đổ dồn về quảng trường Hùng Vương để cùng ăn mừng chiến thắng.
Tiếng hô vang "Việt Nam chiến thắng, Việt Nam vô địch" không ngừng vang lên. Tự hào hơn khi trong thành quả vẻ vang này có đóng góp của người con quê hương Phú Thọ, vua phá lưới của giải đấu với 8 bàn thắng, Hà Đức Chinh.